Ở Việt Nam, câu chuyện cạnh tranh giữa taxi truyền thống và xe ô tô ứng dụng công nghệ đã tạo nhiều dư luận trong suốt một năm trở lại đây.
Đặt ra một câu hỏi, bám víu vào phương thức kinh doanh vốn đã lỗi thời, liệu có đủ sức chống lại sự bành trướng của một phương thức khác thuận lợi hơn, hấp dẫn người tiêu dùng hơn?
Điều này cũng đặt ra bài toán khó cho các nhà quản lý, cần làm gì trước xu thế phát triển của công nghệ.
Nếu nói về việc di chuyển giữa một điểm A và B trong.
Thì Uber hay Grab là lựa chọn thay thế hoàn hảo cho taxi truyền thống, kiểm soát chất lượng tốt, linh hoạt và thời gian phản hồi nhanh chóng, giá cả lại hợp lý, khiến hàng tỷ người trên toàn thế giới chọn dịch vụ này hàng ngày.
Với một cái điện thoại smartphone mà có cài đặt phần mềm Grab, ngay lập tức tôi có thể dễ dàng đặt một chuyến xe đến một địa điểm theo như mong muốn với một cái tuyến đường được ghi cụ thể và một cái giá thành khá là rẻ so với những hãng taxi truyền thống khác. Ở đây cũng chính là một cái
Anh Ngô Tiến Thành làm nghề lái xe ở một trường học.
Gia đình có xe ô tô riêng nên từ vài năm trở lại đây, anh tham gia nhóm lái xe Grab vào những lúc rảnh để tăng thu nhập.
Cái dịch vụ taxi kiểu Grab này thì nó cũng có mang lại nhiều cái lợi ích cho người dân không anh? Nói chung là.
Nó tăng thêm cho thu nhập cho gia đình và có cuộc sống được thêm thôi.
Ví dụ như anh đang mong muốn có thêm thu nhập ấy. Ừ.
Thì làm theo cách này thì anh thấy rằng là nó có phù hợp với cái cuộc sống, với hoàn cảnh sống của anh không?
Nói chung là cũng phù hợp với cả hiện tại.
Bây giờ thì 8 triệu. Thì tăng thêm cái này thu nhập vào nữa thì nói chung là nó cũng tương đối được 12 13 triệu.
Vì là cái này mình chỉ làm thêm thứ bảy chủ nhật thì mình mới làm được cả ngày.
Còn những ngày thường này mình chỉ có trống, ví dụ như kiểu không phải đi đón giáo viên ấy thì mình chạy thêm ngoài này.
Không đến nỗi là quá là.
Vất vả hay mất thời gian đúng không anh? Đúng rồi. Cuộc cách.
Đang lan tỏa đến mọi lĩnh vực trong cuộc sống và dịch vụ vận chuyển hành khách cũng không nằm ngoài tầm ảnh hưởng.
Người dân có thêm thu nhập cho mình. Những khách hàng lựa chọn dịch vụ Grab vì phù hợp với lợi ích của mình.
Em thấy giá của taxi Grab nó rẻ hơn so với taxi truyền thống, với lại như kiểu nó tiện hơn ý ạ.
Sử dụng phần mềm rất là thuận tiện, như kiểu mình cũng quen rồi ấy, nên mình sẽ sử dụng sẽ dễ dàng hơn ạ.
Em sẽ chọn loại hình taxi Grab ạ.
Em đi Grab ạ.
Bởi vì là em thấy nó thuận lợi ạ, với cả giá cả thì nó hiện luôn ạ.
Còn nếu mà đi taxi truyền thống thì bọn em thường phải bị bóp chặt đấy ạ, có nghĩa là bị người ta phô giá lên nhé.
Mình thích cái hình thức kinh doanh của cái taxi Grab là bởi vì rằng là thứ nhất là phục vụ tận tình chu đáo.
Và không những thế.
Cho nên là mình cũng thường xuyên sử dụng cái dịch vụ Grab.
Giá cả thì nó hợp lý và nó cũng phù hợp với lại nhiều cán bộ hưu trí.
Khi mà cái thu nhập nó thấp nhưng mà lại cần phải di chuyển một cách an toàn.
Ngay từ khi mô hình gọi xe Grab du nhập vào Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quyết định số 24 năm 2019.
Cho phép thí điểm loại hình dịch vụ vận tải ứng dụng công nghệ trong 2 năm.
Từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 1 năm 2018 theo hợp đồng điện tử.
Theo thống kê sơ bộ, hiện ở thành phố Hồ Chí Minh đang có khoảng 24.000 ô tô tham gia mạng lưới của Uber và Grab.
Gần gấp đôi so với con số 11.060 chiếc taxi truyền thống đang hoạt động.
Còn tại Hà Nội, trong khi taxi truyền thống chỉ có 19.265 xe.
Thì Uber, Grab đang sở hữu khoảng 25.000 xe hoạt động thường xuyên.
Cùng với đó, doanh thu của các ứng dụng này cũng đều đặn tăng theo từng năm. Giai đoạn.
2014 đến 2016, Grab đạt 1.755 tỷ đồng.
Còn Uber cũng kiếm được 2.706 tỷ đồng trong quãng thời gian từ 2014 đến hết 6 tháng đầu năm 2017.
Ở chiều ngược lại, các hãng taxi truyền thống lại đang trong tình trạng doanh thu ngày càng giảm mạnh.
Trước sự cạnh tranh của Uber, Grab.
Tiêu biểu như Mai Linh, tính đến hết 6 tháng đầu năm 2017.
Chỉ số kinh doanh của hãng giảm mạnh so với cùng kỳ với khoản lỗ lũy kế gần 800 tỷ đồng.
Chiếm gần 80% vốn điều lệ.
Tương tự là Vinasun với doanh thu quý 2 năm 2017 chỉ đạt 810 tỷ đồng, giảm mạnh nhất trong những năm gần đây.
Uber và Grab là những loại hình kinh doanh được sinh ra từ cuộc cách mạng 4.
Với nhiều ưu điểm không thể phủ nhận, đồng thời cũng tạo nên sức ép lớn với dịch vụ vận tải truyền thống.
Vụ việc taxi truyền thống Vinasun khởi kiện taxi công nghệ Grab vì đã làm ảnh hưởng đến lợi nhuận của họ.
Đang đặt ra bài toán về sự cạnh tranh và tồn tại trước xu thế công nghệ.
Nếu doanh nghiệp không thích ứng được chắc chắn sẽ bị tụt lại phía sau, thậm chí là xóa sổ.
Chúng ta đang nói đến cái trường hợp của Grab là một doanh nghiệp mà sử dụng cái ứng dụng công nghệ thông tin.
Để chấp nối giữa người muốn đi xe và người có phương tiện vận chuyển.
Trong một cái nền kinh tế chia sẻ thì tất cả những thành phần kinh tế có cái cơ hội để gắn kết với nhau.
Một cái hiện tượng mà bắt buộc là chúng ta càng ngày càng phải đi sâu vào, đó là cái xu hướng của thế giới và cũng là xu hướng phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
Kinh tế chia sẻ thì không hề bị bãi bỏ hay là tạo ra cái trở lực.
Chúng ta thấy rằng là tháng 1 năm 2018 này, Chính phủ đã giao cho Bộ Kế hoạch Đầu tư là chuẩn bị một cái đề án về kinh tế chia sẻ.
Và điểm này thì người ta cũng đã làm rõ rằng là kinh tế chia sẻ là gì và những cái vai trò của các cái đơn vị cung cấp nền tảng cho cái kinh tế chia sẻ.
Thì cái đề án này cũng đã thể hiện được tương đối rõ, chắc chắn là nó cũng sẽ cần phải hoàn thiện thêm.
Nhưng tôi nghĩ rằng là không có chuyện ở Việt Nam kinh tế chia sẻ bị hạn chế hay đẩy lùi.
Xu thế ứng dụng công nghệ vào sản xuất kinh doanh là không thể đảo ngược.
Vậy cơ chế nào cho taxi truyền thống và xe ứng dụng công nghệ cùng cạnh tranh bình đẳng?
Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến soạn thảo nghị định thay thế Nghị định số 86 năm 2014 về điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Bản dự thảo sửa đến lần thứ 6 vẫn chưa đạt được thống nhất.
Tâm điểm của câu chuyện vẫn xoay quanh vấn đề Uber, Grab là loại hình gì, nên định danh Uber, Grab là công ty vận tải hay doanh nghiệp công nghệ.
Taxi truyền thống, taxi công nghệ hiện tại chưa có những cái quy định thật chặt chẽ.
Chúng ta mới chỉ có những cái dự thảo của chính phủ cũng như là những cái đề xuất của chính phủ làm những cái thí điểm thôi.
Thành ra cái vấn đề đầu tiên của chúng ta là có lẽ Quốc hội phải đưa ngay ra những cái quy định chặt chẽ.
Để mà định nghĩa thế nào là một doanh nghiệp dùng những cái ứng dụng công nghệ thông tin để mà cung cấp dịch vụ cho các hãng xe vận tải truyền thống.
Và cái sự khác biệt giữa những doanh nghiệp công nghệ đó với lại các hãng vận tải truyền thống như thế nào?
Và quy định như thế nào, cái môi trường như thế nào, cái thị trường như thế nào.
Theo dự thảo nghị định thay thế Nghị định số 86 năm 2000.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Điểm đáng chú ý là thuật ngữ taxi đã được điều chỉnh để bao hàm loại hình taxi công nghệ.
Dự thảo cũng quy định, trước ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Xe ô tô có sức chứa dưới 9 chỗ sử dụng phần mềm vận tải điện tử.
Phải thực hiện cấp đổi phù hiệu xe taxi và thực hiện các quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh của xe taxi.
Theo quy định tại nghị định này.
Trong trường hợp dự thảo nghị định này được thông qua.
Thì toàn bộ các xe đang kết nối phần mềm kết nối điện tử như Grab, Uber.
Sẽ phải gắn phù hiệu xe taxi trên kính xe.
Niêm yết đầy đủ các thông tin trên xe theo quy định.
Đồng thời phải có hộp đèn với chữ taxi gắn cố định trên nóc xe.
Các cái doanh nghiệp mà người ta tham gia thị trường thì thường là phải có những cái điều kiện kinh doanh.
Điều này là khách quan thôi, bởi vì người ta hướng đến cái sự an toàn của cái người sử dụng.
Rồi an toàn cho cái trật tự công cộng.
Thì người ta phải đặt ra cái điều kiện.
Tất nhiên là tùy cái giai đoạn khác nhau.
Thì cái việc đánh giá đó là cái rủi ro hay không rủi ro.
Thì nó có sự khác nhau.
Chẳng hạn như trước kia là người ta thấy rằng là nếu taxi không có màu thì có thể taxi dù.
Nhưng bây giờ với việc là nhận diện phương tiện thông qua ứng dụng di động.
Vì người ta không cần nhìn vào cái xe.
Người ta có thể là phát hiện ra cái xe đang đi về phía mình còn cách bao nhiêu cây số.
Vậy thì cái câu chuyện là buộc phải nhận diện thương hiệu.
Tôi nghĩ là không cần thiết nữa.
Do đó thì điều kiện kinh doanh sẽ thay đổi.
Thay đổi theo cái sự phát triển của công nghệ.
Nếu một loạt các xe ô tô có sử dụng phần mềm dịch vụ vận tải Grab Uber.
Phải gắn biển taxi trên xe của mình.
Thì liệu người dân sở hữu xe ô tô có tiếp tục tham gia vào mô hình kinh tế này hay không?
Các đơn vị cung cấp phần mềm Grab, Uber.
Cũng sẽ phải chấp nhận các điều kiện kinh doanh vận tải như taxi truyền thống.
Điều này có thực sự tạo thuận lợi cho doanh nghiệp và cả người dân?
Làm thế nào để hỗ trợ họ có được những lợi ích tốt nhất trước xu thế phát triển công nghệ?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương về vấn đề này.
Trước hết xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
thưa ông trong những năm gần đây
Việc xuất hiện loại xe ứng dụng công nghệ cung cấp dịch vụ vận tải.
Đã tạo ra cái xung đột về lợi ích và cạnh tranh với mô hình taxi truyền thống.
Vậy điều này nó có phù hợp với xu hướng phát triển kinh tế và công nghệ hay không ạ?
Thực ra gần đây chúng ta nói nhiều đến cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư thì có rất nhiều những cái loại công nghệ mới xuất hiện.
Loại hình kinh doanh mới xuất hiện.
Và những cái cuộc cách mạng thế này, và đặc biệt cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Nó không phải là một sự kéo dài của quá khứ.
Mà nó xuất hiện nhiều loại hình kinh doanh và nhiều loại công nghệ, thay đổi hẳn cái cục.
Cung ứng dịch vụ vận tải này.
Là một biểu hiện như thế.
Và Uber, Grab chẳng qua là những công ty công nghệ.
Nó đại diện cho một phương thức kinh doanh mới.
Thì mình phải nhìn nó như một phương thức kinh doanh.
Chứ không nhìn nó như một công ty.
Thì bây giờ mình nhìn Uber, Grab rõ ràng là những công ty nước ngoài.
Mình muốn hạn chế nó.
Hay là mình muốn đuổi nó?
Bằng cách là bắt buộc nó.
Cái nó phải áp dụng những cái điều kiện như là truyền thống.
Thì một, họ ra đi thì cũng không ảnh hưởng gì đến họ lắm.
Họ vẫn tồn tại.
Nhưng nếu như mình có một ứng xử như thế.
Thì chính những doanh nghiệp Việt Nam không tận dụng được.
Những cái cách thức kinh doanh mới, mô hình kinh doanh mới.
Và những doanh nghiệp truyền thống này lại được bao cấp, được bảo hộ.
Không chịu thay đổi.
Không chịu thay đổi.
Và như thế thì thiệt thòi là cho doanh nghiệp Việt Nam ta.
Cho doanh nghiệp Việt Nam ta.
Cho người tiêu dùng Việt Nam ta.
Thưa ông, các nhà quản lý nên làm gì trước thực tế này ạ?
Hãy nâng đỡ những doanh nghiệp Việt Nam.
Mà có những ý tưởng kinh doanh mới.
Để những mô hình, những công ty công nghệ Việt Nam.
Nó lớn lên, nó phát triển lên.
Mà đây chỉ là một loại hình, một phương thức kinh doanh.
Có rất nhiều phương thức kinh doanh tương tự như thế.
Nó sẽ xuất hiện.
Và nếu chúng ta triệt tiêu đi phương thức kinh doanh này.
Thì có nghĩa rằng những phương thức kinh doanh khác.
Cũng không xuất hiện.
Không thể phát triển được.
Và chính vì những thứ như thế.
Mà những start up của Việt Nam không phát triển được.
Tại thị trường Việt Nam ta.
Và cuối cùng phải đi sang ở đâu đó để phát triển.
Mà khi mà không phát triển được thì chúng ta không huy động được vốn.
Chúng ta không huy động được.
Những kỹ năng mới.
Và chúng ta.
Như vậy nó không lớn lên được.
Thì các doanh nghiệp của chúng ta.
Lại càng cứ nhỏ nhen.
Và những ý tưởng kinh doanh của chúng ta.
Lại chạy đi ra ngoài.
Chứ không phải phát triển ở thị trường Việt Nam.
Cách ứng xử của ta.
Là trước hết là hãy theo dõi.
Và hãy ủng hộ.
Và hỗ trợ những cái doanh nghiệp.
Trước hết là doanh nghiệp Việt Nam ta.
Để nó cạnh tranh, nó thay thế.
Không phải là đương nhiên nó sẽ thay thế cái truyền thống.
Nhưng nó phải cạnh tranh được với.
Những doanh nghiệp nước ngoài.
Lúc đó nền kinh tế Việt Nam mới phát triển được.
Và tương lai sắp tới nó sẽ như thế.
Cơ quan nhà nước phải thay đổi những điều kiện.
Kinh doanh của taxi truyền thống.
Mở ra nhìn rằng cái phương thức kinh doanh mới này.
Và hãy đòi hỏi sự thay đổi.
Để mình là đáp ứng được một phương thức kinh doanh mới.
Chuyển sang một phương thức kinh doanh mới.
Đấy là cái vừa có lợi cho mình.
Là vừa có lợi cho cái chung.
Chứ không phải là chỉ có lợi cho mình.
Mà hạn chế đi cái sự phát triển của một cái xu thế mới.
Mà mình không thể cản trở được cái xu thế này.
Xin cảm ơn ông ạ.
Thưa quý vị.
Cuộc chiến giữa taxi truyền thống và xe ô tô ứng dụng công nghệ.
Hé lộ nhiều vấn đề pháp lý thú vị.
Đòi hỏi các nhà hoạch định chính sách phải có giải pháp.
Để thích ứng nhanh hơn với các mô hình kinh doanh mới.
Trong nền kinh tế chia sẻ.
Không có mô hình kinh tế mới nào mà không mang lại vấn đề.
Hay kèm theo mặt trái.
Lợi ích cuối cùng của người đi xe phải được đặt lên hàng đầu.
Luật pháp đảm bảo lợi ích chính đáng của người dân.
Nhưng cũng không hạn chế sự sáng tạo trong việc xử lý quan hệ nhà nước.
Và người cung cấp dịch vụ.
Việc sửa đổi Nghị định 86 có lẽ cũng cần phải theo lối tư duy này.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.